Sau khi truyền hình nhân dân có phản ánh về việc nhà máy giấy thuộc chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Thuận Phát tại Hòa Bình.
Liên tục có những hành vi xả thải gây ô nhiễm nguồn nước suối Cái thuộc tỉnh Phú Thọ.
Ubnd tỉnh Phú Thọ đã có công văn gửi Bộ Tài nguyên và Môi trường xem xét đình chỉ hoạt động xả nước thải vượt quy chuẩn cho phép ra môi trường của công ty này.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ đề nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường yêu cầu nhà máy thực hiện nghiêm kết luận số 71 ngày 28 tháng 2 năm 2020 của Tổng cục Môi trường.
Là chỉ được phép xả nước thải ra môi trường sau khi đã đầu tư, cải tạo, nâng cấp hệ thống xử lý nước thải đảm bảo đạt quy chuẩn, được cơ quan quản lý nhà nước kiểm tra, đánh giá.
Nhiều năm nay, nhà máy giấy thuộc chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Thuận Phát.
Địa chỉ tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Xả nước thải ra môi trường.
Gây ô nhiễm nguồn nước suối Cái, ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của người dân hai tỉnh Hòa Bình và Phú Thọ.